Trong không khí hào hùng hướng tới kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước ngày 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2018.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp đoàn cựu chiến binh mặt trận Tây Nguyên B3, quân đoàn 3.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá cao những chiến công hiển hách.
Thành quả đáng tự hào của quân đoàn 3 kể từ những ngày đầu thành lập.
Mà điển hình là chiến thắng Lẫy Lừng, giải phóng Buôn Mê Thuột tháng 3 năm 1995.
Mở đầu cho một loạt chiến thắng chấn động, đi tới ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước ngày 30 tháng 4.
Đây là trang sử hào hùng của quân đoàn mà Đảng, Nhà nước và nhân dân không bao giờ quên.
Nhấn mạnh tình hình thế giới luôn phức tạp, nhưng dưới sự lãnh đạo của Đảng, toàn dân toàn quân ta.
Luôn đoàn kết một lòng, vượt qua mọi khó khăn, thử thách để xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Thủ tướng nêu bật những thành tựu về phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong thời gian qua.
Cũng như việc toàn Đảng, toàn dân đẩy mạnh xây dựng chỉnh đốn Đảng, phòng chống tham nhũng.
Trong tiến trình này có vai trò quan trọng của các cựu chiến binh.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ đang nỗ lực xây dựng chính phủ kiến tạo, liêm chính, hành động.
Trong sạch bộ máy, phục vụ người dân và doanh nghiệp, xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân vững mạnh.
Thủ tướng khẳng định, bên cạnh sự nghiệp phát triển kinh tế, Đảng, Nhà nước luôn coi trọng công tác an sinh xã hội.
Quan tâm đến gia đình chính sách, người nghèo, hộ có hoàn cảnh khó khăn, đồng bào vùng sâu, vùng xa.
Trong đó đặc biệt quan tâm tri ân các cựu chiến binh, gia đình thương binh liệt sĩ.
Thủ tướng đề nghị mỗi cựu chiến binh cần tích cực phối hợp với các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Làm tốt công tác hỗ trợ sau chiến tranh, chung tay chăm lo đời sống vật chất, tinh thần, quan tâm giúp đỡ các gia đình cựu chiến binh còn khó khăn.